Phải giật mình khi khung hình phạt cho loại tội phạm này hiện nay còn chưa tương xứng với những hệ lụy mà nó gây ra cho xã hội. Số lượng con nợ lên đến cả nghìn người, với đủ loại tài sản thế chấp khác nhau, ô tô, sổ đỏ, sổ bảo hiểm cùng hàng loạt tài sản giá trị khác. Thế nhưng với lãi suất cắt cổ từ 50 đến 180% một năm cho vay thế chấp, hàng trăm phần trăm với hoạt động bốc họ, không ít tài sản giá trị lớn của người dân đã rơi vào tay các đối tượng trong đường dây tín dụng đen do Nguyễn Kim Tiến ở Thạch Thất cầm đầu. Cái tội này thì nó là bức xúc rồi, nhưng mà cái chế tài thì nó còn rất là